Thế nhưng có một điều khiến nhiều người băn khoăn là ung thư da liệu có nguy hiểm tới tính mạng như những bệnh ung thư khác bên trong cơ thể hay không?
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp tới quý vị và các bạn những thông tin về bệnh ung thư biểu mô tế bào đáy.
Đây là loại ung thư da thường gặp nhất hiện nay, nhưng chúng ta thường bỏ qua những dấu hiệu của bệnh do còn ít kiến thức về nó.
Những thông tin sau đây sẽ phần nào giải đáp thắc mắc trên một cách hợp lý để quý vị và các bạn có cái nhìn đúng hơn về căn bệnh này.
Nghe kết quả bác sĩ thông báo mình mắc bệnh ung thư, bệnh nhân Phạm Văn Chí đã không khỏi sững sờ vì bệnh nhân không thể ngờ rằng.
Chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà bệnh nhân vẫn nghĩ là nốt ruồi, nay đã lan rộng trên khuôn mặt và bắt buộc phải phẫu thuật để loại bỏ khối u.
nghe kết quả bác sĩ thông báo mình mắc bệnh ung thư bệnh nhân phạm văn trí đã không khỏi sướng sờ vì bệnh nhân không thể ngờ rằng chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà bệnh nhân không thể ngờ rằng chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà bệnh nhân không thể ngờ rằng chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà bệnh nhân không thể ngờ rằng chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà bệnh nhân không thể ngờ rằng chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà bệnh nhân không thể ngờ rằng chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà bệnh nhân không thể ngờ rằng chỉ từ một vết sưng gần cánh mũi mà b
Nếu nhìn vào Scope thì rất rõ hình ảnh giãn mạch ở xung quanh cái tổn thương và cái màu đen đấy trên đấy nó có những hạt, thì trong cái gọi là y học thì nó gọi là các hạt ngọc ung thư.
Thế và đấy là những dấu hiệu rất điển hình của một cái ung thư tế bào đáy.
Làn da của chúng ta gồm 3 lớp chính, mỗi lớp lại bao gồm nhiều lớp thay thế.
Ung thư tế bào đáy là loại ung thư với khối u ác tính gồm những tế bào giống với tế bào ở lớp đáy của thượng bì.
Đây là loại ung thư da hay gặp nhất, chiếm khoảng 75% các loại ung thư da, bệnh thường gặp ở người trên 50 tuổi.
Nguồn gốc thật sự của ung thư tế bào đáy còn chưa rõ ràng.
Bên cạnh yếu tố nguy cơ do di truyền và những biến đổi về gen thì tia cực tím có trong ánh sáng mặt trời được xem là có khả năng cao gây ung thư tế bào đáy.
Tác hại của tia cực tím.
Thường được tích tụ trong một thời gian trước khi phát triển thành bệnh.
Vấn đề liên quan đến cái kiến thức về cái y khoa của đặc biệt là các loại ung thư trên bề mặt da thì trước đến giờ người ta cũng không chú ý nhiều lắm.
Họ hay nhầm tưởng với các cái tổn thương lành tính và người ta có thể tự mua các cái thuốc để bôi, để điều trị, hoặc là thậm chí là không biết thì người ta nghĩ có thể can thiệp bằng các cái phương pháp đốt điện hay là laser.
Do đó là ở cái người bệnh của người Việt Nam mình thì cái tiếp xúc đối với ung thư tế bào đáy chúng tôi thấy là đến cũng tương đối là muộn.
Ung thư biểu mô.
Tế bào đáy tiến triển chậm, tổn thương có thể lan rộng, xâm lấn tổ chức xung quanh, gây biến dạng và làm rối loạn chức năng của một số cơ quan bộ phận.
Nếu được phát hiện sớm và điều trị kịp thời, loại bỏ tổn thương, tiên lượng của bệnh sẽ rất tốt.
Để quý vị khán giả có thêm thông tin về dấu hiệu nhận biết, phương pháp điều trị cũng như cách phòng tránh bệnh ung thư tế bào đáy.
Bác sĩ Phạm Cao Kiêm, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, phục hồi chức năng Bệnh viện Da Liễu Trung ương sẽ chia sẻ với chúng ta những kiến thức cần biết xung quanh căn bệnh này.
Xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin bác sĩ cho biết ung thư tế bào đáy nguy hiểm như thế nào và nếu không phát hiện sớm thì sẽ xảy ra những hậu quả gì?
Cái nguy hiểm của cái ung thư tế bào đáy là chỗ nó là bệnh ác tính nhưng mà nó lại không gây đau.
Cái thứ hai nữa là nó phát triển rất từ từ.
Khi mà giai đoạn muộn thì cái ung thư đã phá hủy, nhiều người thì phá hủy hết cả mũi, nhiều người phá hủy hết cả mắt.
Nhưng mà nó phá hủy cả cái xương hàm trên và toàn bộ cái tổ chức da ở mặt.
Đến lúc bây giờ thì việc điều trị là vô cùng khó khăn và nhiều khi cũng không điều trị được nữa.
Và lúc là điều trị thì phải kết hợp rất là nhiều cái chuyên khoa lại thì mới có giải quyết được, nhưng cũng rất là khó khăn.
Theo ghi nhận của các bác sĩ, nhiều bệnh nhân khi tình cờ đi khám bệnh thì mới được chẩn đoán là ung thư tế bào đáy.
Có phải là vì những triệu chứng dấu hiệu của ung thư tế bào đáy khó nhận biết hay không thưa bác sĩ?
những triệu chứng dấu hiệu của ung thư tế bào đáy thì mới được chẩn đoán là ung thư tế bào đáy khó nhận biết hay không thưa bác sĩ
Thứ nhất là nó là cái u nổi nổi cao. Hai là mật độ của nó khi mà chúng ta sờ lên trên thì nó một là nó chắc, nó cứng, nó rắn. Thứ ba là trên cái bề mặt nó thì nó thường là có những cái mạch máu, vì do cái khối u này nó là ung thư, nó cần nuôi dưỡng mạnh, mạch máu nuôi dưỡng mạnh và nó vào đấy. Và khi mà để lâu ngày thì khối u này nó sẽ bị loét ở giữa và nó bị lõm ở giữa, sau đó bị loét. Đấy. Và khi mà chúng ta để lâu thì cái u càng ngày thì nghĩa là càng ngày nó càng phát triển.
Tức là u không dừng, mà giờ chúng ta có điều trị bằng thuốc gì chăng nữa thì khối u vẫn không ngừng phát triển.
Một trong những yếu tố nguy cơ dẫn đến bệnh là do ảnh hưởng của tia cực tím.
Vậy thì việc thoa kem chống nắng như chúng ta vẫn đang làm hiện nay có ngăn ngừa được hay không?
Kem chống nắng như chúng ta đã biết là nó chủ yếu nó ngăn chặn của cái tia UVB.
Còn ung thư tế bào đáy chủ yếu bởi TVA.
Thứ hai nữa là kem chống nắng thì cũng không phải là nó ngăn chặn hoàn toàn của các cái tia cực tím.
Như vậy thì cái việc dùng kem chống nắng không có nghĩa là 100% có thể ngăn chặn được được được là ung thư tế bào đáy và các loại ung thư khác.
Nhưng nó ngăn chặn tới khoảng 95% của các loại tia cực tím.
Với kem chống nắng thì người ta đang nghiên cứu là với cái ví dụ kem chống nắng có chỉ số SPF.
Từ 30 khoảng 50.
Vì nếu có dùng cái chỉ số có cao hơn nữa thì cũng không có nghĩa là ngăn chặn hoàn toàn cái tia cực tím.
Do nó tác động vào da.
Mà nhiều khi nó cũng lại có tác động ngược lại.
Xin bác sĩ cho biết hiện nay ở Việt Nam có những phương pháp nào đang được áp dụng để điều trị căn bệnh ung thư tế bào đáy?
Trước khi mà cái phẫu thuật Mohs ra đời thì người ta đã dùng cái phương pháp tên là cắt theo nguyên tắc.
Người ta cắt cái cách bờ của cái thương tổn ấy, nó từ 4 đến 4 cho đến 1 cm.
Từ cách bờ thương tổn và người ta loại bỏ cái khối u ấy đi.
Cách thứ hai.
Người ta có thể thoa ở trên da.
Cái thứ ba.
Người ta cũng có thể là người ta dùng tia xạ trị.
Thì người ta có thể điều trị.

của cái ung thư tế bão

Phẫu thuật Mohs là một cái kỹ thuật rất là tiến bộ và nó mới áp dụng ở Việt Nam được khoảng hơn một chục năm nay.
Phương pháp phẫu thuật Mohs có ưu điểm gì và tỷ lệ thành công của phương pháp này trong việc điều trị ung thư tế bào đáy đạt được bao nhiêu phần trăm?
Phẫu thuật Mohs là một cái kỹ thuật người ta lấy bỏ cái tổ chức ung thư này đi, sau đó người ta kiểm soát ở dưới kính hiển vi.
Cho nên người ta tìm ra xem là nó chỗ nào còn ung thư và chỗ nào nó hết ung thư.
Nếu mà còn ung thư thì người ta sẽ tiếp tục phẫu thuật cho đến khi không còn ung thư.
Phẫu thuật Mohs thì nó có ưu điểm hơn các cái phẫu thuật khác ở cái chỗ này là gì?
Một là nó tiết kiệm được cái tổ chức gieo lành.
Ung thư thì nó theo một cái hình vòng tròn.
Như vậy khi mình tính cả hai bên, và cái diện tích ở trên mặt mà mình tính với mỗi một bên là khoảng độ 6 mm.
Cộng với diện tích thương tổn ra nữa thì cái khuyết nó rất là lớn.
Nhưng mà khi có phẫu thuật Mohs thì người ta chỉ cắt những cái chỗ mà có ung thư, tức là cái vùng nào mà chính xác ở vùng có ung thư.
Đảm bảo rằng.
Loại bỏ cái tế bào ung thư ở mức cao nhất.
Thứ hai nữa là vì nó chỉ cắt ở vùng có u.
Cho nên vùng da lành là vẫn còn mình vẫn bảo vệ được.
Cho nên là tiết kiệm tối đa cái tổ chức này.
Tỷ lệ thành công theo các nghiên cứu của trên thế giới.
Nó là từ khoảng độ 96 đến 100%.
Còn tại của Bệnh viện Da Liễu Trung ương của chúng tôi.
Thì qua nghiên cứu chúng tôi thấy là cái tỷ lệ thành công của loại bỏ ung thư ở tại bệnh viện này là 98%.
cùng nghĩa là chín mươi chín
99%.
việc điều trị tế bào ung thư
Việc điều trị ung thư tế bào đáy.
Có ảnh hưởng đến yếu tố thẩm mỹ của bệnh nhân hay không.
Và có thể khắc phục điều đó như thế nào?
Tất cả những cái vấn đề ở trên mặt.
Thì đều cho là có ảnh hưởng thẩm mỹ hết.
Và ung thư tế bào đáy.
Chắc chắn không phải là một ngoại lệ.
Vì ung thư tế bào đáy nó phá hủy bất cứ một vị trí nào.
Ở trên mặt.
Như vậy là nếu mà muốn.
Loại bỏ nó, đảm bảo.
Thẩm mỹ thì phải là tạo hình.
Cho nên ở đây thì chúng tôi.
Các bác sĩ đều phải đào tạo về loại bỏ ung thư.
Đào tạo loại tạo hình thẩm mỹ.
Để mà trả lại cái vấn đề thẩm mỹ.
Cho khuôn mặt cho bệnh nhân.
Sau khi loại bỏ.
Xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Đối với ung thư biểu mô tế bào đáy.
Nguyên tắc điều trị là phải loại bỏ triệt để tổ chức ung thư.
Đồng thời điều trị phủ tổn khuyết.
Bảo đảm chức năng và thẩm mỹ.
Sau khi cắt bỏ tổn thương u.
Như vậy, phương pháp chủ yếu.
Và đạt hiệu quả nhất.
Vẫn là phẫu thuật.
Hiện nay, nhờ sự phát triển của khoa học kỹ thuật.
Phương pháp phẫu thuật Mohs đang được ứng dụng.
Ở Việt Nam là phương pháp phẫu thuật.
Cắt bỏ từng lớp và kiểm tra tình trạng.
Tổ chức u trên lát cắt.
Ở các vị trí bằng kính hiển vi.
Những vị trí còn tế bào ung thư.
Sẽ được tiếp tục cắt bỏ cho đến tổ chức da lành.
Đây là một phương pháp điều trị.
Biểu mô tế bào đáy cho kết quả tốt.
Giúp cho bác sĩ xác định ngay được việc.
Loại bỏ hết tổ chức ung thư.
Trong quá trình phẫu thuật.
Tiết kiệm được tổ chức da lành chung quanh.
Và giảm tối đa mức độ tái phát của bệnh.
Tuy nhiên, phẫu thuật Mohs đòi hỏi.
Các trang thiết bị hiện đại.
Cùng một ekip phẫu thuật được đào tạo bài bản.
Và có tay nghề cao.
Còn người bệnh thì thường phải trải qua nhiều lần phẫu thuật.
Mới có thể loại bỏ được khối u.
Đây là một cái kỹ thuật rất là tiên tiến và đòi hỏi.
Thứ nhất là bác sĩ phải có cái tay nghề rất là cao.
Và có rất là nhiều kinh nghiệm.
Thứ hai nữa là phải có cái trang thiết bị.
Thế thì để chuẩn bị cho vấn đề này.
Thì từ cuối những năm.
1990 chúng tôi đã gửi các bác sĩ.
Đi sang bên Mỹ để học.
Được sự trợ giúp của Bộ Y tế.
Thì chúng tôi cũng đã.
Mua những cái máy móc.
Để mà phục vụ cho cái công tác điều trị này.
Thì tất cả phải.
Tạo thành một cái ekip.
Mà làm việc.
rất là hiện đại
Đường bộ.
Thì mới đạt được kết quả rất là cao.
Mặc dù ung thư biểu mô tế bào đáy.
Hiếm khi gây tử vong.
Nhưng nếu không được điều trị sớm.
Các khối u có thể xâm nhập.
Và phá hủy các mô chung quanh.
Cũng như dây thần kinh và xương.
Và cũng như các loại ung thư khác.
Ung thư da có thể gây di căn.
Tới các bộ phận khác của cơ thể.
Nếu không được điều trị kịp thời.
Thêm vào đó.
Ngay cả khi đã được điều trị thành công.
Ung thư biểu mô tế bào đáy.
Cũng có thể tái phát bất cứ lúc nào.
Vì thế, việc theo dõi sau điều trị.
Được thực hiện nghiêm ngặt.
Nhằm phát hiện kịp thời tái phát.
Cũng như tổn thương ung thư mới nếu có.
Trong vòng một năm đầu sau khi phẫu thuật.
Bệnh nhân cần khám định kỳ 3 tháng một lần.
Những năm tiếp theo là 6 tháng một lần.
Chúng ta làm việc.
Trên những cái điều kiện liên quan đến ánh sáng mặt trời nhiều.
Chúng ta phải che chắn càng rõ hơn.
Kỹ hơn liên quan đến vấn đề ánh nắng.
Và chúng ta có thể.
Sử dụng từ các biện pháp.
Ví dụ như liên quan đến cơ học.
Hay gì là mình.
Sử dụng các cái loại mũ.
Các loại quần áo có tính chất che bên ngoài.
Và đặc biệt là sử dụng.
Các loại kem chống nắng.
Thời gian mà cái bôi kem chống nắng là mình phải bôi nhiều lần trong ngày.
Mình bôi trước khi ra tiếp xúc với ánh nắng.
chứ không phải đến khi tiếp xúc với ánh nắng
Hay có cái vấn đề bỏng nắng mới bôi.
Và các cái chỉ số liên quan đến chống nắng thì.
Đối với những người mà làm việc.
Dưới điều kiện ánh sáng mặt trời nên có một cái chỉ số chống nắng.
Tương đối là cao.
Ví dụ như là 30 cộng, 50 cộng.
Và cái sau khi mà làm việc.
Dưới ánh sáng mặt trời.
Hoặc là dưới điều kiện tiếp xúc ánh nắng.
Khoảng 2-3 tiếng sau thì các bạn phải bôi nhắc lại.
Với những thông tin được cung cấp trong chương trình ngày hôm nay.
Hy vọng quý vị và các bạn.
Sẽ thường xuyên chú ý hơn đến việc chăm sóc.
Và bảo vệ làn da của mình.
Để có thể phòng tránh bệnh ung thư.
Biểu mô tế bào đáy.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Trong những chương trình lần sau.
hẹn gặp lại